hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cấp trên. Hội nghị được kết nối trực tuyến từ điểm cầu Hà Nội tới các địa phương với sự tham dự của hơn 2.500 đại biểu toàn quốc. Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh, chúc mừng thành tích và biểu dương sự nỗ lực, cố gắng và những đóng góp thiết thực của các địa phương trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, thời gian tới cần quán triệt và nhận thức sâu sắc hơn nữa về vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Phải hoạt động nền nếp, bài bản, thực chất, theo đúng chức năng, nhiệm vụ để hiệu quả công tác ngày càng cao.
Ban chỉ đạo cấp tỉnh phải có chương trình, kế hoạch, quy chế làm việc một cách bài bản, chặt chẽ, kiểm tra đôn đốc thường xuyên, phân công, phân nhiệm rõ ràng.
Đồng thời phải nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm, quyết liệt đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, không trông chờ ỷ lại vào cấp trên.
Phải tiếp tục chỉ đạo nâng cao hơn nữa trách nhiệm của cấp ủy Đảng, tính tiền phong, gương mẫu, kiên trì xây dựng văn hóa liêm chính của cán bộ, đảng viên.
Chỉ đạo chấn chỉnh, khắc phục tư tưởng sợ sai, đùn đẩy, né tránh, làm việc cầm chừng của một số cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp. Các cấp ủy tổ chức Đảng phải có tính chiến đấu cao, chủ động phòng ngừa, tự phát hiện và xử lý các hành vi tham nhũng tiêu cực. Người đứng đầu cấp ủy, tổ chức Đảng và tập thể lãnh.
Tự soi tự sửa, nói đi đôi với làm, trực tiếp làm chỉ đạo, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi tham nhũng tiêu cực.
Tất nhiên như tôi đã nói vừa rồi, muốn thế mình phải sạch đã thì mới làm được.
Mình phải gương mẫu, mình đừng vướng bận vào cái gì thì mới có thể làm được.
Chứ mình đã vướng vào rồi thì thưa các đồng chí, người ta bảo há miệng mắc quai.
Chân mình còn lấm bê bê, lại cầm bó đuốc đi rê chân người, ai người ta chịu.
Cho nên bản thân mỗi chúng ta phải giữ gìn trong sạch cái đã thì mới nói được người khác.
Tổng Bí thư nhấn mạnh phải đấu tranh, loại bỏ tư tưởng bàn lùi, cho rằng nếu đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực quá mạnh.
Sẽ làm cản trở sự phát triển, làm nhụt chí sự sáng tạo, phải loại bỏ những biểu hiện làm cầm chừng.
Phòng thủ, che chắn, giữ an toàn, né tránh, đùn đẩy trách nhiệm, sợ sai, không dám làm.
Trong một bộ phận cán bộ, công chức, nhất là cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp.
Tập trung chỉ đạo phát hiện, xử lý kịp thời, dứt điểm những khâu yếu, việc khó, điểm nghẽn.
Những vấn đề cấp bách, bức xúc dư luận xã hội quan tâm, tạo chuyển biến tích cực hơn nữa trong công tác phát hiện, xử lý tham nhũng tiêu cực ở địa phương cơ sở.
Trước hết, các đồng chí cần tiếp tục chỉ đạo tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, giải quyết khiếu nại, tố cáo, kiến nghị.
Phản ánh về tham nhũng tiêu cực để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các sai phạm từ sớm, từ xa, không để vi phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn.
Kết hợp việc kiểm tra giám sát của cấp ủy tổ chức Đảng, Ủy ban kiểm tra các cấp với tăng cường nâng cao hiệu quả công tác kiểm tra.
Giám sát của ban chỉ đạo cấp tỉnh và các cơ quan tham mưu giúp việc của Đảng.
Chú ý tập trung vào các lĩnh vực dễ tham nhũng tiêu cực hoặc có dư luận về tham nhũng tiêu cực, về suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Khi phát hiện thấy sai phạm thì phải xử lý kiên quyết, nghiêm minh, đồng bộ giữa kỷ luật Đảng, kỷ luật hành chính của nhà nước, đoàn thể ra rồi mới đến xử lý hình sự.
Không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ.
Bất kể người đó là ai.
Điều này nó nói lâu rồi mà vừa qua các đồng chí thấy ở Trung ương cũng đã xử lý theo tinh thần này.
Bất kể người đó là ai.
Và không chịu sự tác động không trong sáng nào của bất kỳ tổ chức cá nhân nào.
Tổng Bí thư lưu ý phải xử lý nghiêm các hành vi nhũng nhiễu, voi vĩnh gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp.
Khắc phục bằng được tệ tham nhũng vặt gây bức xúc trong xã hội, làm tổn thương tình cảm và niềm tin của nhân dân.
Khẩn trương tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương và Ban chỉ đạo cấp tỉnh theo dõi chỉ đạo.
Cùng với đó, cần phát huy mạnh mẽ hơn nữa vai trò của các cơ quan, đại biểu dân cử, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội, báo chí và nhân dân trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ban chỉ đạo cấp tỉnh cần lập đường dây nóng hoặc phương thức phù hợp để tiếp nhận những thông tin của nhân dân về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Phải xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực thật sự có bản lĩnh, thật sự liêm chính, trong sạch, không chịu bất cứ sức ép của bất cứ tổ chức cá nhân nào, bất cứ sự cám dỗ, mua chuộc nào.
Đồng thời có chính sách đãi ngộ hợp lý để cán bộ nỗ lực phấn đấu, toàn tâm, toàn ý với công việc.
Cũng trong ngày hôm nay, tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi làm việc của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương với đoàn công tác của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai do đồng chí Nguyễn Hồng Lĩnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy làm trưởng đoàn.
Tại buổi làm việc, sau khi thông qua tình hình chính trị, kinh tế xã hội, an ninh trật tự trên địa bàn, Tỉnh ủy Đồng Nai đề nghị Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục quan tâm đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của Công an tỉnh Đồng Nai, đồng hành cùng tỉnh Đồng Nai trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, giữ vững trật tự an toàn xã hội, đóng góp vào sự nghiệp xây dựng phát triển tỉnh Đồng Nai trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, với những đề xuất kiến nghị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai liên quan đến công tác cán bộ, cơ sở vật chất của Công an tỉnh Đồng Nai, Đảng ủy Công an Trung ương giao các cơ quan chức năng của Bộ nghiên cứu, đánh giá từng nội dung cụ thể, tham mưu Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ xem xét quyết định.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy Đồng Nai tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo để triển khai hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Phối hợp hiệu quả với Đảng ủy Công an Trung ương trong lãnh đạo, chỉ đạo các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.

Này có được căn nhà mới lúc tuổi già là sự hỗ trợ rất nhân văn, thể hiện tinh thần vì nhân dân phục vụ của người cán bộ chiến sĩ công an. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm khen ngợi và biểu dương việc làm hết sức ý nghĩa, kịp thời, nhân văn sâu sắc của Công an thành phố Lai Châu.
Tin tưởng và mong rằng các đồng chí tiếp tục phát huy tinh thần nhân ái, giúp đỡ người nghèo, lan tỏa tình yêu thương với mục tiêu cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thưa quý vị, còn vào chiều ngày hôm nay tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua đặc biệt.
Tuyên dương điển hình tiên tiến làm công tác thi đua khen thưởng trong công an nhân dân.
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã tới dự.
Hội nghị đã được các đại biểu đánh giá tổng kết, chia sẻ kinh nghiệm.
Trong thực hiện phong trào thi đua đặc biệt do Bộ Công an tổ chức phát động ngày 3 tháng 6 năm 2022.
Lập thành tích chào mừng các ngày kỷ niệm lớn của đất nước.
Qua phong trào thi đua đã xuất hiện hàng ngàn tập thể cá nhân nỗ lực vượt khó.
Lập chiến công xuất sắc trên các mặt trận công tác, được các cấp biểu dương khen thưởng.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ biểu dương những tập thể cá nhân.
Được tuyên dương khen thưởng tại hội nghị này.
Và đề nghị các cấp ủy, các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục quán triệt, tuyên truyền chủ trương, nghị quyết của Đảng về công tác thi đua khen thưởng.
Chủ động tham mưu tích cực, làm tốt công tác thi đua khen thưởng.
Nhất là luật thi đua khen thưởng vừa được Quốc hội thông qua và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Đồng thời đề nghị công tác thi đua khen thưởng phải hướng về cơ sở.
Các phong trào hấp dẫn, tiêu chí cụ thể, nghiêm túc thực hiện việc đôn đốc sơ kết, tổng kết.
Lựa chọn các tập thể cá nhân tiêu biểu để khen thưởng.
Kịp thời phát hiện, tổng kết các điển hình.
Tiên tiến để khen thưởng.
Trong đó quan tâm những tập thể cá nhân có nhiều sáng kiến.
Nhất là tại vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Nhân dịp này, 75 điển hình tiên tiến tiêu biểu trong lực lượng công an nhân dân.
Làm công tác thi đua khen thưởng đã được Bộ Công an biểu dương khen thưởng.
Cũng trong ngày hôm nay tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị tập huấn bồi dưỡng kỹ năng nghiệp vụ phổ biến giáo dục pháp luật.
Gắn với vận động quần chúng nhân.
Dân chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân.
Cho 19 công an địa phương khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Hội nghị có ý nghĩa quan trọng trong triển khai thực hiện có hiệu quả đề án.
Nâng cao hiệu quả công tác phổ biến, giáo dục pháp luật.
Gắn với vận động quần chúng chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân.
Giai đoạn 2021-2027.
Qua đó, góp phần nâng cao năng lực, kỹ năng tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Gắn với vận động quần chúng bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Phát huy vai trò nòng cốt của đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an cơ sở.
Trong phổ biến giáo dục pháp luật, vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật.
Tích cực tham gia phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, tái phạm tội.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác tại cơ sở.
Hôm nay, đoàn công tác của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống ma túy trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Tại đây, đoàn kiểm tra ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả thành tích.
Mà công an tỉnh Lai Châu đã đạt được trong công tác phòng chống ma túy thời gian qua.
Nhất là trong việc tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết, chương trình công tác trong đấu tranh phòng chống ma túy.
Xây dựng, triển khai có hiệu quả các chương trình, kế hoạch đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới.
Và làm tốt công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tiếp thu ý kiến của đoàn kiểm tra.
Thời gian tới, các đơn vị công an tỉnh Lai Châu tiếp tục nắm chắc tình hình địa bàn, đối tượng hoạt động.
Tiếp tục nâng cao chất lượng công tác.
Tập trung nâng cao hiệu quả công tác quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy, quản lý sau cai.
Đồng thời, tập trung đấu tranh mạnh với các đường dây, ổ nhóm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy, góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Dịp này, đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã đến thăm tặng quà cán bộ, chiến sĩ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh, công an huyện Sinh Hồ và công an xã Phang Xô Linh.
Thưa quý vị, đã hơn một tuần trôi qua, vụ tấn công trụ sở Ủy ban Nhân dân hai xã tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn đang thu hút được sự quan tâm của dư luận.
Và cũng giống như bất kỳ một vụ việc an ninh trật tự phức tạp nào.
Các thế lực thù địch phản động ngay lập tức đã có những động thái xuyên tạc, công kích.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay, biên tập viên Nam Hà sẽ phân tích rõ hơn thủ đoạn xuyên tạc trắng trợn của các đối tượng.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả.
Như một thỏi nam châm, vụ tấn công gây thương vong tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý của các thế lực thù địch phản động.
Những kẻ có tư tưởng chống đối Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã quyết liệt truy bắt những kẻ cầm đầu.
Sự thật còn đang được làm sáng tỏ.
Nhưng trên các diễn đàn mạng xã hội, các đối tượng chống phá đã ra sức công kích.
Trắng trợn xuyên tạc, vu khống, bóp méo bản chất sự việc.
Ngay sau khi cái sự việc xảy ra thì trên không gian mạng cũng đã xuất hiện rất nhiều cái thông tin không chính xác về vụ việc.
Nó gây nhiễu loạn thông tin, hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Đã nhiều người chia sẻ, tán phát các thông tin thiếu chính xác.
Nó chưa được cơ quan chức năng kết luận.
Một phần là do họ hiếu kỳ, chia sẻ theo cái trào lưu khi mà xảy ra các vụ việc phức tạp.
Và được dư luận quan tâm.
Đồng thời cũng có nhiều người vì cái mục đích cá nhân như là câu view, câu like.
Hoặc là có cái mục đích chống chính quyền.
Sự việc này xảy ra.
Đang sống lưu.
Vong ở nước ngoài, đối tượng Nguyễn Văn Đài.
Dưới cái mác là nhà hoạt động dân chủ.
Cũng không nằm ngoài cuộc.
Với hashtag Tây Nguyên nổi dậy.
Chỉ trong vòng một tuần.
Từ ngày 12 tháng 6 đến nay.
Đài liên tục đăng tải hàng chục bài viết.
Video luận đàm.
Coi đây là cuộc khởi nghĩa của người Thượng.
Và quy chụp gốc rễ sâu xa.
Là do mâu thuẫn, áp bức của chế độ ta.
Từ đó trắng trợn kích động.
Người dân nổi dậy chống Đảng và nhà nước.
Cùng tiếng nói với đài.
Còn có đối tượng Bùi Thanh Hiếu.
Người buôn gió.
Rồi những trang như Nhật ký yêu nước.
Và đương nhiên không thể thiếu tổ chức khủng bố Việt Tân.
Chúng lôi lại một loạt bài báo cũ.
cắt ghép hình ảnh leo lái

Lái hướng dư luận hiểu sai về sự việc, quay ra chỉ trích, đổ lỗi cho chính quyền.
Bản chất vụ việc này.
Đã được các cơ quan chức năng chỉ ra.
Đó là do âm mưu.
Của các thế lực thù địch phản động bên ngoài.
Đã kích động lôi.
Kéo dụ dỗ một số người dân tộc thiểu số.
Tham gia vào các hoạt động.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua vụ việc xảy ra thì các cơ quan lực lượng.
Chức năng đã cung cấp thông tin.
Cho báo chí và người dân hiểu rõ.
Tuy nhiên các thế lực thù địch bên ngoài.
Vẫn triệt để lợi dụng.
Và tiến hành tuyên truyền xuyên tạc.
Chống Đảng, nhà nước ta.
Chúng cho rằng vụ việc xảy ra là do mâu thuẫn nội bộ.
Do mâu thuẫn của nhân dân với chính quyền.
Do mâu thuẫn của người dân tộc thiểu số với người Kinh.
Do người dân bị lấy mất đất.
Bị đàn áp, áp bức vân vân.
Đó là những cái luận điệu tuyên truyền xuyên tạc.
Những cái luận điệu tuyên truyền xuyên tạc này.
Hết sức nguy hiểm.
Nó có thể làm cho nhiều người.
Không hiểu rõ bản chất của vụ việc.
Có thể bị kích động lôi kéo.
Tham gia vào các hành vi gây mất an ninh trật tự.
Các đối tượng thù địch.
Luôn có rất nhiều chiêu bài để chống phá.
Và một trong số đó chính là.
Lợi dụng truyền thông hướng lái dư luận.
Mọi thông tin mà các đối tượng tung ra.
Đều không nằm ngoài chủ đích.
Lưu loa chống lại Đảng, nhà nước ta.
Không phải chỉ ở vụ việc này.
Mà các thế lực thù địch.
Luôn triệt để lợi dụng các vụ việc xảy ra.
Để tuyên truyền xuyên tạc.
Nhằm chống Đảng, nhà nước ta.
Và âm mưu thực sự.
Đằng sau những cái luận điệu tuyên truyền xuyên tạc đó.
Đối với vụ việc này.
Chúng ta thấy rằng nổi lên có ba cái âm mưu.
Thứ nhất, đó là các đối tượng.
Triệt để lợi dụng cái vụ việc này.
Để tuyên truyền xuyên tạc kích động.
Gây chia rẽ, phá vỡ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cái thứ hai là chúng lợi dụng vụ việc này.
Để tuyên truyền xuyên tạc kích động.
Những người nhẹ dạ cả tin, những người thiếu hiểu biết.
Những người có tư tưởng bất mãn tiêu cực.
Vào các hoạt động.
Vi phạm pháp luật, chống Đảng, nhà nước.
Và để tập hợp lực lượng.
Tiến tới là thực hiện những hoạt động.
Như là cuộc cách mạng màu.
Cách mạng đường phố.
Thứ ba đó là.
Các thế lực thù địch.
Lợi dụng vụ việc này để tuyên truyền xuyên tạc.
Gây tiếng vang ở nước ngoài.
Để nước ngoài can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Nhằm gây khó khăn cho quan hệ.
Quốc tế của Việt Nam với các nước.
Không hiểu bản chất sự việc.
Nhưng lại dễ dãi tiếp nhận.
Chia sẻ thông tin.
Những người lan truyền trên mạng xã hội.
Đã vô tình tiếp tay cho các đối tượng phản động.
Liên tiếp trong những ngày qua.
Lực lượng công an xử phạt hành chính.
Các trường hợp đăng tải thông tin sai lệch về vụ việc.
Gây ảnh hưởng xấu trong dư luận.
Khi xảy ra cái sự việc.
Các cơ quan chức năng cũng đã.
Rất kịp thời vào cuộc.
Để mà đấu tranh trấn áp.
Những cái thế lực, các cái lực lượng.
Phản động, vi phạm pháp luật.
Nhưng đồng thời cũng đã khuyến cáo người dân.
Khi mà tiếp cận những cái thông tin này.
Cũng cần phải có cái sự chắt lọc.
Và phải lắng nghe.
Quan điểm chính thống.
Từ phía Bộ Công an và các cơ quan nhà nước khác.
Tuy nhiên thì vẫn có.
Một số các đối tượng.
Có những cái việc tuyên truyền.
Rồi xuyên tạc để mà đưa ra.
Những cái thông tin sai trái.
Chưa được kiểm chứng.
Thì những hành vi vi phạm này.
Pháp luật cũng đã có.
Những cái chế tài xử lý rất là nghiêm khắc.
Những đối tượng này.
Nhiều khi chỉ nhận thức đơn giản là.
Nếu mà đưa sai như thế bị phát hiện.
Thì cùng lắm là phạt đến 7,5 triệu đồng.
Tuy nhiên các đối tượng này.
Không nghĩ rằng những hành vi đó.
Mà ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội.
Hoặc là xúc phạm danh dự nhân phẩm của công dân.
Hoặc là gây ảnh hưởng đến hoạt động điều tra.
Vụ án hình sự.
Hoặc là ảnh hưởng đến uy tín của Đảng và Nhà nước.
Thì hành vi này còn có thể bị xử lý hình sự.
Chế tài có thể đến 7 năm tù.
Chứ không đơn giản chỉ là phạt hành chính.
Lợi dụng vấn đề Tây Nguyên để kích động.
Vẫn luôn là chiêu bài chiến lược diễn biến hòa bình.
Của các thế lực thù địch phản động.
Sự việc sẽ được làm sáng tỏ đến cùng.
Trong lúc này.
Người dân, người dùng mạng xã hội.
Cần ứng xử hết sức tỉnh táo.
Để không rơi vào bẫy của các đối tượng.
Dòng thông tin đến từ các cơ quan báo chí.
Chính là cái điểm tựa cho người dân.
Về cái độ tin cậy.
Về cái độ chính xác.
Đồng thời là những cái dòng thông tin đến từ các cơ quan.
Chính thống, các cơ quan đảng.
Và nhà nước chính thống.
Sẽ giúp cho người dân hiểu được rõ bản chất của sự việc.
Và người dân sẽ ứng xử một cách.
Văn minh nhất, nhân ái nhất.
Nhân văn nhất trên môi trường mạng.
Quay trở lại vụ việc.
Ở Chư Quynh, tính đến thời điểm hiện tại.
Cơ bản các đối tượng tham gia vụ tấn công.
Đã bị bắt giữ và ra đầu thú.
Buôn làng đã quay trở lại.
Nhịp sống thường nhật và người dân Tây Nguyên.
Cũng đã thấy rõ bản chất của vụ việc.
Sau những vụ việc.
Thì buôn làng sẽ tiếp tục đoàn.
Để phát triển làm ăn.
Không hoang mang.
Buôn làng tin tưởng Đảng và Nhà nước.
Trong trường hợp có những người.
Nó xuất hiện thì báo với chính quyền địa phương.
Qua cái tình hình thực tế như thế.
Đối với bản thân chúng tôi.
Là người Hy Lạp.
Phải hiểu rõ.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Và tuyên truyền cho người dân.
Không nghe không theo.
Những người viết như thế.
Để làm sao là khi phát hiện.
Cái trường hợp như thế.
Là phải nên báo cáo sớm.
Cho Đảng, Nhà nước và công an xã.
Để xử lý theo pháp luật quy định.
Đây để làm sao cho.
Người dân mình có cái sự phát triển.